Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Cộng 3 về ứng phó dịch bệnh COVID-19 sẽ được tổ chức vào ngày 14 tháng 4 năm 2020 theo hình thức trực tuyến.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì các hội nghị này trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020.